Thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Minh Hương này, ngày hôm qua thì buổi đêm đã xuất hiện những cơn mưa rất là to.
Sáng nay đi làm thì cũng đã có dấu hiệu có mưa rồi.
thì không biết là thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào
Sáng nay tôi đi làm thấy thời tiết rất là dễ chịu và cảm thấy hạ nhiệt hơn rất là nhiều.
Và anh Kiên, quý vị thân mến, là miền Bắc thì đến ngày hôm nay thì cũng đã bắt đầu bước vào một đợt mưa rông mới.
Và những cơn mưa sẽ xuất hiện sẽ giải nhiệt cho toàn miền.
Và ngày hôm nay thì miền Bắc có thể sẽ giảm tới 4 độ C.
Tức là chỉ ở mức 35 độ C thôi.
Và xu hướng giảm nóng thì diễn ra trên cả nước.
Tuy nhiên thì những cơn mưa rông có thể kèm theo những hiện tượng thời tiết bất thường.
Như rông xét và gió giật mạnh.
Đặc biệt là khu vực Nam Bộ đã xuất hiện ngập úng cục bộ.
Vâng, chính vì vậy nên là quý vị cần phải lưu ý cho lộ trình di chuyển của mình.
Trong giai đoạn thời tiết thay đổi.
Và nhiệt độ chi tiết cho các vùng thì chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ.